Liên quan đến quá trình điều tra sai phạm tại công ty F88 vào ngày 29 tháng 3.
Công an tỉnh Hà Nam đã đồng loạt kiểm tra hành chính 6 chi nhánh kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh.
Các tổ công tác của công an tỉnh đã đồng loạt kiểm tra về việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Việc kê khai nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất.
Và qua kiểm tra, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan để xác minh làm rõ.
Còn tại Đồng Nai, sau khi nhận được thông tin về việc cặp vợ chồng đã bấm được 4 biển số xe máy siêu đẹp, Công an tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các đơn vị liên quan xác minh xử lý.
Trước đó, mạng xã hội xôn xao về thông tin cho rằng.
Hai vợ chồng đến công an xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ bấm chọn biển số xe máy và đặc biệt là hai người này đều chọn được 4 biển số xe siêu đẹp.
Cụ thể, tại trụ sở công an xã Sông Nhạn, người đàn ông đến bấm số lấy biển kiểm soát cho xe máy Suzuki được biển số 60B6 88889 và xe SH được biển số là 60B6.
Cùng ngày, người vợ cũng đến bấm biển số xe máy biển kiểm soát cho hai xe, lần lượt được biển số là 60 B6.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các đơn vị xác minh làm rõ.
Nếu phát hiện sai phạm trong quá trình bấm biển số xe, phải xử lý nghiêm nhằm đảm bảo tính minh bạch, công bằng và đúng theo quy định.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vừa xảy ra vụ án đột nhập nhà dân với hành vi hết sức manh động.
Các đối tượng chọn thời điểm là đêm khuya và còn mang sẵn theo cả hung khí.

Trước vụ cướp liều lĩnh, công an huyện Sơn Tịnh khẩn trương điều tra vụ việc.
Các tổ công tác đã truy tìm, sàng lọc các đối tượng băng nhóm nghi vấn.
Quá trình truy xét tại hiện trường thì lực lượng công an huyện thì xác định nhiều đối tượng tham gia.
Mang theo nhiều loại hung khí, phương tiện nguy hiểm.
Nên toàn bộ cán bộ chiến sĩ tập trung kiên quyết đấu tranh.
Đến trưa ngày 29 tháng 3 năm 2023.
Lực lượng công an huyện xác định 4 đối tượng gây án là đang lẩn trốn tại huyện Sơn Hà nên tiến hành truy xét.
Tại huyện Sơn Trà, các đối tượng Nguyễn Văn Đại, Phan Văn Cảm, Võ Thành Đạt cùng chú tại huyện Sơn Hà.
Thôi. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục hoàn tất các thủ tục để khởi tố vụ án, bị can và điều tra mở rộng làm rõ vụ việc.
Hơn 30 đối tượng khác có liên quan cũng đã được triệu tập để làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 27 tháng 3, lực lượng tuần tra công an huyện Đông Anh đã phát hiện hai nhóm đối tượng từ địa bàn huyện Sóc Sơn và huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội tụ tập đánh nhau, gây rối trật tự công cộng tại địa bàn xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh.
Công an huyện Đông Anh đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị triển khai lực lượng tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Qua xác minh điều tra, công an huyện Đông Anh đã làm rõ gần 50 đối tượng liên quan. Bước đầu xác định xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội, cho nên các đối tượng trong hai nhóm đã điều khiển xe máy mang theo hung khí đến địa bàn huyện Đông Anh để đánh nhau. Công an huyện đã.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tuyếp sắt có gắn dao để hai nhóm giải quyết mâu thuẫn.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, Công an huyện Đông Anh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 26 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hễ gặp nhóm thanh niên nào tụ tập đi đường, dù không biết là ai, nhóm này cũng phi xe theo đuổi đánh.
Cũng như bọn cháu cũng đi tụ tập thành nhóm đông, cầm hung khí xong rồi đánh võng lạng lách trên đường.
Chế tạo những cái này thì chủ yếu là để oai và kiểu để dọa sợ đấy chứ cũng không dám đánh.
Kiểu để oai với những người bên đường thôi.
Cháu xem trên mạng thì thấy chúng nó đã cũng đuổi đánh nhau, nó oai phóng lợn đuổi nhau.
Thì bọn cháu nghĩ là rõ ai bọn cháu làm theo rồi.
Khi cháu cầm những cái đồ này đi đường thì người dân đi đường có thấy và có gọi là sợ thì đứng gọn lại bọn cháu đi qua.
Hình ảnh ghi lại vụ hỗn chiến của 80 thanh niên diễn ra tại đường Nguyễn Văn Linh, phường Phúc Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. 80.
Đối tượng mang theo tuyếp sắt gắn dao phóng lợn.
Để đi thanh toán nhóm khác chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội.
Và để xử đối thủ, hai bên rủ dê lôi kéo nhiều bạn bè trên mạng xã hội cùng tham gia.
Các bạn rủ cháu là cháu đi theo phong trào.
Các nhóm thường hẹn với nhau thông qua mạng xã hội hoặc là thông qua các phương thức liên lạc như điện thoại di động.
Thậm chí là nhiều đối tượng ở trong này là chỉ có sự rủ rê lôi kéo thông qua.
Những người trong nhóm.
Chứ bản thân không có mâu thuẫn hay là không có quan hệ gì với cả những cái nhóm đối tượng cầm đầu.
Chúng tôi cũng đánh giá là quá trình khai thác thì cũng nhận định được cái nhận thức của cái lứa tuổi các đối tượng mà vi phạm này là đang là cái lứa tuổi vị thành niên.
Cái nhận thức về pháp luật là còn rất là chưa được đầy đủ.
Dẫn đến cái việc là các đối tượng là nghĩ cái việc mà tụ tập thành nhóm đi đuổi đánh nhau và mang theo hung khí nó là cái việc bình thường. Nghĩ.
Không nghĩ cái việc mà các đối tượng mang như thế là vi phạm.
Dẫn đến cái việc là các đối tượng thực hiện cái hành vi vi phạm pháp luật, khi mà bị cơ quan công an phát hiện và làm rõ thì lúc đó mới nhận thức được cái việc mà bản thân các đối tượng gây ra là vi phạm pháp luật.
Xã hội thường có tác động đến việc hình thành và phát triển nhân cách của con người.
Vì thế, gia đình, nhà trường và cộng đồng xã hội cần sát sao hơn trong mỗi bước đi của con trẻ.
Để các em khi bước vào ngưỡng cửa cuộc đời có những gì tốt đẹp nhất, đúng đắn nhất.
Có như vậy thì chính các em và các gia đình.
Mới không phải nói đến từ giá như.
Thông tin về phiên xét xử các đối tượng có hành vi giữ người trái pháp luật.
Phiên tòa do Tòa án Nhân dân huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk mở với hai bị cáo là Ma A Hà và Thào Xeo Phừ đều trú tại huyện Mơ Đrắc.
Theo cáo trạng, trong lúc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Mờ Rắc tổ chức chi trả tiền đền bù.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng, tái định cư công trình hồ chứa nước Krông Pắc Thượng cho các hộ dân.
Xã Chư San, huyện Mật Rắc.
Các đối tượng này cùng một số hộ dân thuộc diện được đền bù hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Đã bao vây giữ ông Trương Đình Liên, giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất và ông Lê Văn Hiền, phó giám đốc trung tâm này.
Sau khi đoàn công tác của Ủy ban nhân dân huyện Mờ Rắc đến giải quyết vụ việc.
Thì Ma A Hà và Thảo Xeo Phử cùng một số người dân tiếp tục bao vây tại chỗ ông Nguyễn Đức Thảo, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ma A Hà 2 năm 9 tháng tù, Thào Xeo Phử 2 năm 3 tháng tù cùng về tội giữ người trái pháp luật.
Liên quan đến vụ án làm tàng trữ lưu hành tiền giả xảy ra tại thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam và thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa có quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Thị Thúy Hằng.
Trú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Hằng là đối tượng cuối cùng trong đường dây tham gia làm tiền.

Đường dây này do Trần Văn Miên cầm đầu, Hằng là người giúp việc cho Miên và vợ hờ của Miên là Nguyễn Thị Cẩm Duyên.
Thấy con trai của Hằng là Huỳnh Hoài Thương đã nghỉ học, không có việc làm.
Miên thống nhất cho Thương đến nhà học việc và tham gia các công đoạn làm tiền giả.
Đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã làm rõ 6 đối tượng có liên quan.
Đã khởi tố 5 bị can và đang giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Văn Miên.
Trước đó thì kẻ chủ mưu cầm đầu này đã bị công an thành phố truy xét bắt giữ khi đang bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Lập ra các tài khoản Zalo, Facebook rồi đăng tải các bài viết giao bán xe máy đắt tiền với giá rẻ.
Tuy nhiên, mục đích của Hứa Văn Tịnh trú tại thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Hiếu trú tại tỉnh Quảng Nam.
Không phải là kinh doanh mà là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chính vì vậy mà hai đối tượng.
Đã bị công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã lập ra các tài khoản Zalo, Facebook rồi đăng tải.
Chạy quảng cáo các bài viết giao bán xe máy đắt tiền với giá rẻ.
Khi có người liên hệ mua xe, các đối tượng yêu cầu chuyển tiền cọc 20% giá trị xe.
Và nhiều khoản phí khác vào các tài khoản ngân hàng, ví điện tử của các đối tượng.
Từ năm 2022 đến nay, các đối tượng đã chiếm đoạt của nhiều bị hại ở nhiều địa phương.
Số tiền gần 3 tỷ đồng.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Huỳnh Hữu Phước và Nguyễn Ngọc Tùng.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Hai đối tượng khai nhận từ ngày 6 tháng 2.
Tùng chở Phước đến một tiệm cầm đồ ở thành phố Hà Tiên.
Để Phước đột nhập vào trong trộm cắp tài sản.
Còn Tùng đỗ xe gần đó để canh đường.
Sau khi đột nhập vào bên trong, Phước đã lấy trộm nhiều sợi dây chuyền vàng 18K.
Có tổng giá trị là 795 triệu đồng rồi cùng nhau đi Long Xuyên, An Giang tiêu thụ tài sản.
Được biết Phước đã có hai tiền án cùng về tội trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La phối hợp với tổ công tác.
Của Cục Cảnh sát Giao thông vừa xử lý trường hợp tài xế xe khách đường dài.
Chạy tuyến Điện Biên Quảng Ninh vi phạm nồng độ cồn, dương tính với ma túy.
Dù đang chở theo 29 khách lưu thông trên đường.
Ngày 29 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành kiểm tra xe khách Long Giang.
Chạy tuyến Điện Biên Quảng Ninh mang biển kiểm soát 27F.
Lực lượng công an phát hiện tài xế của xe này có kết quả đo nồng độ cồn là 0,26 mg.
Trên một lít khí thở và điều đáng nói là tài xế này cũng dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản xử phạt nghiêm.
Tài xế, đồng thời chuyển số khách trên xe sang một xe khác để họ đi về Quảng Ninh theo đúng lộ trình.